Và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý và mở đầu sẽ là thông tin tại Hà Nội. Thưa quý vị, Công an thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội cho biết đang tích cực phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an thành phố Hà Nội điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong.
Chồng trong ngôi nhà ở phố Phùng Khắc Khoan ở phường Quang Trung, thị xã Sơn Tây, Hà Nội. Hơn 18 giờ ngày 31 tháng 1, Công an thị xã Sơn Tây nhận được tin báo về vụ việc.
Tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện tại phòng ngủ tầng 2 của ngôi nhà có hai người.
Một nam một nữ được cho là vợ chồng có độ tuổi trung niên đã tử vong trên giường.
Trên cơ thể cả hai người đều có nhiều vết thương.
Xung quanh thi thể có nhiều vết máu và một con dao gọt hoa quả dài khoảng 15 cm.
Lực lượng chức năng đã khám nghiệm hiện trường để phục vụ cho công tác điều tra.
giải gạch đá giữa đường
Giải gạch đá giữa đường.
Rồi cầm hung khí chặn các phương tiện qua lại để cưỡng đoạt tài sản.
Một nhóm 5 đối tượng đã bị công an huyện Quảng Bình, tỉnh Hà Giang điều tra và ra lệnh bắt khẩn cấp.
Hai trên năm đối tượng.
Các đối tượng trong vụ việc gồm Hùng Văn Ơ, Hoàng Văn Luyện, Sìn Xuân Diệu, Tải Văn Quang.
Cùng chú tại xã Tân Bắc, huyện Quang Bình và Lưu Bảo Toàn, chú tại xã Tân Trịnh, huyện Quảng Bình.
Các đối tượng có hành vi cưỡng đoạt tài sản đối với anh Long Văn Hùng.
Tại đoạn quốc lộ 279 thuộc thôn Lủ Thượng, xã Tân Bắc, huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quang Bình đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Hùng Văn Ơ và Hoàng Văn Luyện về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Hai nhóm thanh niên mang theo hung khí chuẩn bị hỗn chiến thì đã bị lực lượng chức năng kịp thời ngăn chặn.
Vụ việc xảy ra tại phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Rạng sáng ngày 31 tháng 1.
Lực lượng phối hợp phát hiện một nhóm thanh thiếu niên điều khiển khoảng 15 xe máy.
Chở ba bốn người và mang theo nhiều hung khí chạy với tốc độ cao trên đường Phan Trung, phường Tân Mai.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng chia nhau bỏ chạy.
Nhưng 17 đối tượng có tuổi đời từ 16 đến 24 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị bắt giữ và thu nhiều hung khí.
Bước đầu cơ quan công an xác định do mâu thuẫn từ trước, nhóm Lê Quang Hòa 16 tuổi trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã lên Facebook nhắn tin khiêu khích và hẹn nhóm của Nguyễn Tấn Phát, 19 tuổi.
Chú tại tỉnh Đồng Nai để giải quyết mâu thuẫn và chuẩn bị hung khí đi đến điểm hẹn thì bị phát hiện bắt giữ.
Kiểm tra hành chính một điểm kinh doanh trò chơi điện tử bắn cá tại thành phố Mỹ Tho.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho bắt quả tang 12 đối tượng.
Đang đánh bạc trái phép dưới hình thức trò chơi điện tử game bắn cá.
Trong đó thì có 6 đối tượng trực tiếp tham gia đánh bạc.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ hai máy game bắn cá.
Tạm giữ 7 xe mô tô, 3 điện thoại di động, 13 triệu đồng cùng một số tam vật có liên quan.
Đồng thời qua test nhanh 12 đối tượng, phát hiện 9 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã lập biên bản vụ việc và bàn giao các đối tượng cùng tăng vật.
Cho công an thành phố Mỹ Tho để tiếp tục điều tra.
Vào lúc 2 h 30 phút ngày 1 tháng 2, trên quốc lộ 1 đoạn qua xã Thuận Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng, phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Sóc Trăng đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an huyện Châu Thành.
Bắt quả tang vụ vận chuyển thuốc lá lậu quy mô lớn.
Tiến hành dừng xe ô tô do Đặng Quốc Tỉnh điều khiển, lực lượng công an phát hiện có 8.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Đối tượng Tỉnh cho biết nhận trở thuê số thuốc lá trên từ tỉnh Long An về Sóc Trăng để tiêu thụ.
Thì bị công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Thưa quý vị, tình trạng buôn bán sử dụng các loại pháo nổ, pháo hoa trong dịp Tết Nguyên đán càng diễn biến hết sức phức tạp.
Điều đáng ngại hơn thì thời gian qua, lực lượng công an đã phát hiện nhiều vụ các đối tượng tự chế tạo, sản xuất sử dụng pháo trái phép.
Đây là các hành vi vi phạm pháp luật tiềm ẩn nhiều mối nguy hiểm khôn lường.
Ghi nhận ngay sau đây tại tỉnh Yên Bái.
Trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Lực lượng công an thành phố Yên Bái liên tiếp phát hiện bắt giữ các đối tượng vận chuyển pháo nổ trái phép với số lượng hàng chục cân.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận toàn bộ số pháo này đều là pháo tự chế.

Đến an ninh quốc gia cũng trật tự an toàn xã hội. Chính vì vậy mà lãnh đạo thành phố chúng tôi đã chỉ đạo lực lượng công an, các đội vụ công an cơ sở tăng cường tăng nắm tình hình, phối hợp với các ban ngành đoàn thể để tuyên truyền cho người dân nhận thức vấn đề nguy hiểm của vấn đề này. Nắm được chủ trương đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an, các đối tượng sản
Xuất pháo nổ tự chế liên tục thay đổi phương thức thủ đoạn. Pháo không được sản xuất ồ ạt mà sản xuất nhỏ lẻ, tiêu thụ đến đâu, sản xuất đến đó.
Có cầu ắt có cung.
Nắm bắt quy luật đó, lực lượng công an xác định công tác tuyên truyền là hết sức quan trọng.
Vừa tuyên truyền, vừa kết hợp răn đe là công việc được lực lượng công an xã Tuy Lộc, thành phố Yên Bái.
Duy trì trong suốt dịp Tết.
Chúng tôi cũng sàng lọc, phối hợp với các thôn và các đồng chí công an viên ở thôn.
Là rà soát để phát hiện những trường hợp nào có nguy cơ.
Mình cũng thấy là các cháu có thể nghịch này, hay là các cháu cũng có hay có mải chơi.
Thì là chúng tôi đã đến trực tiếp để tuyên truyền và để hướng dẫn, đồng thời răn đe ngay.
Để các cháu tránh xảy ra cái tình trạng là các cháu học và làm theo các cái hướng dẫn ở trên mạng.
Và đua đòi với bạn bè.
Phòng PC06 đã chủ động tham mưu giám đốc là sẽ chủ động phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Để tổ chức công tác nắm tình hình qua các hệ thống và phối hợp với cả các đơn vị bưu chính.
Để rà soát, nắm bắt và kịp thời phát hiện các bưu phẩm có nghi vấn.
Liên quan đến cái hành vi và buôn bán trái phép pháo nổ.
Để làm sao giảm tải cái tình trạng pháo nổ trên địa bàn.
Hiểm họa từ pháo nổ có thể thấy rất rõ.
Tính chung toàn quốc, từ sáng 30 đến hết ngày mùng 1 Tết Nguyên đán Quý Mão.
Các bệnh viện tiếp nhận 186 trường hợp do pháo nổ, pháo hoa.
Nhiều hơn 57 ca so với cùng kỳ năm ngoái.
Thực tế này đòi hỏi các hành vi sản xuất, buôn bán và đốt pháo nổ.
Cần được các lực lượng chức năng tiếp tục xử lý nghiêm.
và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm
Chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Phan Thùy Dương, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Lương Quy, xã Xuân Nộn, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có sẹo cách 3 cm dưới trước đầu mắt phải.
Và đối tượng Lê Khắc Hảo, sinh năm 2004.
Hộ khẩu thường trú tại xóm 3, thôn Bạch Liên, xã Liên Phương, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.

và cơ quan công an nơi gần nhất

Nơi gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của cơ quan công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.